Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã chỉ đạo công ty Thủy điện Tuyên Quang.
Đóng một cửa xả đáy hồ Tuyên Quang từ 14 giờ chiều nay ngày 12 tháng 8.
Sáng nay, mực nước hồ Tuyên Quang ở cao trình 106,76 m, lưu lượng đến hồ 863 m khối một giây.
Tổng lưu lượng xả hơn 1.700 m ba một giây. Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã lệnh.
Giám đốc công ty Thủy điện Tuyên Quang đóng một cửa xả đáy hồ Tuyên Quang vào hồi 14 giờ hôm nay.
Tổ chức theo dõi chặt chẽ diễn biến lưu lượng đến hồ, mực nước thượng hạ lưu đập.
Kịp thời báo cáo để có quyết định điều hành trong thời gian tới phù hợp với tình hình thực tế.